Tuy nhiên y học cổ truyền thì lại nếu chúng ta chỉ dùng một mình một vị thuốc đơn thuần để điều trị thì nó chưa đủ, nó mới có tác dụng nhưng nó chưa đủ để mà chữa được cả cái bệnh.
Cho nên nếu chúng ta chỉ dùng đơn thuần về nghệ mà chữa thì không cũng có nhiều khi không thể đem lại cái tác dụng như mong muốn của mình.
Cho nên là Đông y phải dùng một bài thuốc thì chính cái bài thuốc đó mới cân bằng được cái âm dương, cân bằng được cái ngũ hành.
Để đặc biệt là cân bằng trong cái dạ dày thì cân bằng các chất bảo vệ cũng như bảo vệ niêm mạc dạ dày, cũng như chất để mà giúp cho dạ dày điều hòa lại quá trình tiết dịch, các dịch vị cũng như là các chất bảo vệ, thì như thế chúng ta mới đảm bảo được dạ dày trở lại bình thường. Vâng.
Rõ ràng là vừa rồi thì Phó giáo sư Tiến sĩ Đào Xuân Cảnh cũng có cho quý vị biết, cho Việt Tú được biết là cái tác dụng của nghệ, đúng không ạ, trong cái việc điều trị.
Rõ ràng.
Chúng ta thấy là dược liệu có cái tác dụng trong cái việc điều trị bệnh lý đó.
Giảm đau, có tác dụng là điều trị tăng cường cái tiêu hóa và đặc biệt là lành vết thương.